Hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bá Cảnh.
Thành ủy viên, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Thành ủy Đà Nẵng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
Trong thời gian giữ các cương vị thành ủy viên, bí thư Thành đoàn Đà Nẵng.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Thành ủy Đà Nẵng, đồng chí Nguyễn Bá Cảnh.
Đã sống chung với người khác như vợ chồng và có con riêng khi đang có vợ trong thời gian hôn nhân hợp pháp.
Vi phạm phẩm chất đạo đức, lối sống, vi phạm luật hôn nhân và gia đình.
Vi phạm quy định của Trung ương về những điều đảng viên không được làm.
Quy định của Ban Bí thư và quy định của Thành ủy Đà Nẵng về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt, người đứng đầu các cấp.
Trong quá trình kiểm điểm, đồng chí Nguyễn Bá Cảnh đã nhận thức rõ sai phạm, khuyết điểm của bản thân.
Và nhận hình thức kỷ luật, các cơ quan chức năng đã tiến hành xem xét tính chất, mức độ vi phạm.
Khuyết điểm của đồng chí Nguyễn Bá Cảnh là nghiêm trọng, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Cơ quan công tác và cá nhân đồng chí cần phải áp dụng hình thức kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng.
Căn cứ quy định của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, xét nội dung, tính chất, mức độ.
Hậu quả vi phạm và quá trình công tác của đồng chí Nguyễn Bá Cảnh, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bá Cảnh.
Bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong đảng.
Chuyển sang một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa triệt phá đường dây tội phạm có tổ chức.
Do Bùi Quang Huy, Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Kỹ thuật Nhật Cường, chủ mưu cầm đầu. Cụ thể, ngày hôm nay 14 tháng
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra các quyết định khởi tố vụ án về tội buôn lậu và tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng. Đồng thời, cơ quan công an cũng đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, khám xét đối với Bùi Quang Huy và 8 đồng phạm về tội buôn lậu và tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng. Tiến hành khám xét khẩn cấp đối với 9 địa điểm liên quan đến công ty Nhật Cường, cơ quan công an đã thu giữ hàng ngàn điện thoại di động, iPad, phụ kiện các loại.
Bước đầu xác định Bùi Quang Huy và các đối tượng đã thực hiện hành vi phạm tội buôn lậu có tổ chức xuyên quốc gia.
Đã lập sử dụng hai hệ thống sổ sách kế toán tài chính để ngoài sổ sách hàng nghìn tỷ đồng doanh thu.
Hôm nay tại Hà Nội, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp lãnh đạo chủ chốt.
Sự họp có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Nguyễn Văn Nên.
Thay mặt lãnh đạo bốn văn phòng, Văn phòng Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng báo cáo một số tình hình.
Và kết quả công việc tháng 4 năm 2019, đề xuất một số vấn đề cần quan tâm chỉ đạo trong thời gian tới.
Các đồng chí lãnh đạo chủ chốt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đã thảo luận các vấn đề nêu trên.
Lãnh đạo chủ chốt thống nhất cao với các công việc trọng tâm của tháng 5 năm 2019 và thời gian tới.
Trước mắt, tổ chức thành công Hội nghị Trung ương 10 khóa 12, các phiên họp của Bộ Chính trị, Ban Bí thư sắp tới.
Tập trung bảo đảm tiến độ, chất lượng xây dựng các văn kiện trình Đại hội 13 và các công việc.
Chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội 13 của Đảng. Tiếp tục chuẩn bị và tổ chức tốt kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Tháng 4 và nửa đầu tháng 5 năm 2019 có nhiều ngày lễ kỷ niệm và sự kiện đối nội, đối ngoại quan trọng.
Lãnh đạo chủ chốt và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo Quốc hội.
Chính phủ đã bám sát chương trình, kế hoạch và diễn biến của tình hình, tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng, đoàn thể, địa phương triển khai thực hiện các nhiệm vụ.
Xử lý kịp thời và hiệu quả những vấn đề đột xuất phát sinh, đảm bảo tốt các công việc của Đảng.
Nhà nước, các hoạt động kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh, quốc phòng, đối ngoại, công tác chỉnh đốn.
Xây dựng Đảng và đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tại cuộc họp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng nhấn mạnh đến tinh thần đoàn kết.
Thống nhất từ trung ương đến địa phương.
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng yêu cầu văn phòng trung ương đảng chủ trì

Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu Văn phòng Trung ương Đảng chủ trì, chủ động phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng để tham mưu, đề xuất bố trí các công việc của các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của.
Đảng và Nhà nước, đảm bảo các hoạt động của Đảng, Nhà nước thông suốt, nhịp nhàng, hiệu quả cao.
Sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Chùa Tam Trúc Hà Nam, Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc lần thứ 16.
Vesak 2019 do Giáo hội Phật giáo Việt Nam đăng cai đã chính thức bế mạc sau 3 ngày làm việc.
Đại lễ Vesak 2019 đã thành công và ra tuyên bố chung Vesak tuyên bố Hà Nam 2019.
Thể hiện sự thống nhất quan điểm, lập trường và ý chí của Phật giáo thế giới.
Trước các vấn đề mang tính toàn cầu.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tới dự và phát biểu quan trọng tại lễ bế mạc.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nêu rõ các ý nguyện tốt đẹp.
Về một thế giới hòa bình, về một xã hội phát triển bền vững đã được thảo luận, thống nhất.
Thể hiện qua tuyên bố chung Hà Nam Vesak 2019, khẳng định sự đóng góp thiết thực.
Hiệu quả của Phật giáo Việt Nam nói riêng và Phật giáo thế giới nói chung.
Vào việc thực hiện hóa các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, trong lĩnh vực tín ngưỡng, tôn giáo, Việt Nam luôn thực hiện nhất quán chính sách tôn trọng.
Và đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Các tôn giáo ở Việt Nam luôn gắn bó và đồng hành cùng dân tộc.
Đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tham gia tích cực giải quyết các vấn đề trong đời sống xã hội như từ thiện, giáo dục, y tế.
Việt Nam sẽ tiếp tục cố gắng, nỗ lực nhiều hơn nữa.
Có chính sách tốt hơn nữa để không ngừng cải thiện, nâng cao đời sống của người dân.
Đặc biệt là những người nghèo, những người ở vùng sâu, vùng xa, đồng bào dân tộc thiểu số.
Từng bước thực hiện bình đẳng xã hội, xây dựng đất nước Việt Nam dân chủ, công bằng, văn minh.
Tuyên bố chung Vesak, tuyên bố Hà Nam 2019 gồm 9 điều nêu lên thông điệp về hòa bình.
Xã hội bền vững, các vấn đề liên quan khác dựa trên lời dạy của Đức Phật về từ bi và trí tuệ.
Các cam kết.
Cùng chia sẻ vì xã hội bền vững.
Như vậy là Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019 được tổ chức tại Việt Nam đã thành công tốt đẹp.
Đóng góp chung vào sự thành công của đại lễ, lực lượng công an nhân dân đã đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Tại các khu vực, địa điểm cũng như hoạt động của các nguyên thủ quốc gia, đại biểu quốc tế và Phật tử.
Nhân dân trong và ngoài nước tham dự đại lễ.
Ngay trong sáng nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tới thăm và làm việc với Trung tâm Chỉ huy.
Công an Nhân dân tại Đại lễ Vesak 2019, cùng đi có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã báo cáo với Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình về tình hình.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông của lực lượng công an trong các ngày diễn ra đại lễ Vesak 2019.
Tại các khu vực, địa điểm diễn ra các hoạt động, sự kiện của đại lễ, các đơn vị của Bộ Công an, Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp.
Với các lực lượng khác.
Thường xuyên trao đổi thông tin phối hợp, triển khai đồng bộ các phương án, kế hoạch trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Chủ động xử lý kịp thời các tình huống phát sinh, không để bị động, bất ngờ, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các hoạt động của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, các nguyên thủ quốc gia, các đoàn đại biểu quốc tế, phái đoàn Phật giáo và Phật tử, nhân dân trong và ngoài nước.
Tại các khu vực lưu trú, trong quá trình di chuyển, lực lượng công an đã triển khai bố trí lực lượng đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, thành công của Đại lễ Vesak 2019 tại Việt Nam có sự đóng góp quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Đã chủ động xây dựng phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian trước, trong đại lễ.
Đặc biệt là cái sự chỉ đạo tập trung về mặt an ninh trật tự.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho lễ hội, cho đại lễ thì là đó là cái sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo Công an tỉnh Hà Nam.
Và đến giờ này thì chúng ta có thể nói là đã đảm bảo an toàn tuyệt đối cho đại lễ, đóng góp cho một cái sự thành công quan trọng của đại lễ.
Tôi cũng thấy rằng là nhiều lực lượng công an của Trung ương cũng đã tham gia vào công tác bảo vệ đại lễ, bảo vệ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Phối hợp hướng dẫn chỉ đạo địa phương tổ chức tốt cả ba tỉnh, bốn tỉnh phải không ạ? Hà Nam, Hà Nội, Nam Định, rồi Ninh Bình đấy, là cùng cùng tham gia.
Và đây cũng phải nói là một cái ý thức trách nhiệm của người dân chúng ta trước một cái sự kiện quốc tế.
Phó Thủ tướng cũng bày tỏ mong muốn lực lượng Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phát huy thành tích, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tại các sự kiện đối ngoại quan trọng của đất nước.
Tiếp đó, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã tới thăm và chúc mừng các phóng viên báo chí trong và ngoài nước đang tác nghiệp tại Trung tâm Báo chí Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak năm 2019 tại Việt Nam.
Vâng, một lần nữa phải khẳng định là góp phần làm nên sự thành công tốt đẹp của Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019 là lực lượng công an.
Không chỉ là những hình ảnh mà mọi người dễ dàng nhìn thấy là việc dẫn đường, phân luồng giao thông, đảm bảo an ninh trật tự.
Đảm bảo an toàn cho các nguyên thủ, các vị khách quốc tế, mà ở đó còn có thêm những câu chuyện ít người biết đến.
Câu chuyện của bà Trịnh Thị Mùi ở Tuyên Quang.
Bà chỉ biết mình mất đồ khi nghe loa thông báo của ban tổ chức và người nhặt được đồ rồi trả lại cho bà chính là Thiếu tá Nguyễn Thành An và Thượng sĩ Nguyễn Thanh Sơn, Công an tỉnh Hà Nam.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực Điện Tam Thế, hai đồng chí đã nhặt được một chiếc ví, trong đó có 5 triệu đồng và nhiều giấy tờ quan trọng.
Trước hết là tôi rất cảm ơn cái lực lượng mà bảo vệ và công an ở Hà Nam và ban tổ chức của nhà chùa.
Nên là tôi rất biết ơn, không biết nói gì hơn, chỉ vô cùng cảm ơn.
Hay câu chuyện của Thượng tọa Thích Quảng Độ ở Bình Định.
Ông bị thất lạc túi đồ, trong đó có nhiều giấy tờ quan trọng.
Sau khi trình báo sự việc lên công an tỉnh Hà Nam, chỉ 30 phút sau, ông đã tìm lại được đồ của mình.
Tôi rất là may mắn, rất có lời.
Cảm ơn lãnh đạo tỉnh Hà Nam cũng như là các vị an ninh tỉnh Hà Nam, công an tỉnh Hà Nam và địa phương.
Đã kịp thời tìm được cái vật dụng tôi đã bị thất lạc.
Đó chỉ là hai trong rất nhiều câu chuyện mà ít người biết đến tại Đại lễ Phật đản Vesak lần này.
Nghe tưởng chừng như đơn giản, thế nhưng với những người bị mất đồ thì điều này có ý nghĩa vô cùng lớn.
Bằng trách nhiệm, sự nhiệt tình của mình, của lực lượng công an.
Đã giúp cho người dân và du khách yên tâm đến tham quan lễ Phật.
Và ở đó có cả những hình ảnh vô cùng ấn tượng.
Những chiến sĩ cơ động, giao thông, an ninh, cảnh sát căng mình ứng trực 24 trên 24.
Để phân luồng giao thông, đảm bảo an ninh trật tự.
Tôi thấy ấn tượng khi đến đây, khách đến với đại lễ Vesak lần này rất đông.
Thế nhưng an ninh của các bạn luôn được đảm bảo. Rất tốt.
Hình ảnh mà các anh dẫn các cái đoàn, trong đó có những cái.
Cụ hòa thượng rất là lớn tuổi, che ô cho các cụ đi qua đường.
Đấy là một cái tình cảm rất là thân thiện.
Hình ảnh mà mặc quân phục nhưng mà với một những cái cử chỉ rất là dịu dàng.
Đối với các đại biểu quốc tế, có thể nói đấy là một cái hình tượng mà rất là sâu sắc trong bạn bè quốc tế.
Đại lễ Phật đản Vê Sắc 2019 đón trên 400.000 lượt khách đến tham dự sự kiện.
Con số nằm ngoài kịch bản dự kiến.
Thế nhưng ở đó không còn những câu chuyện mà chúng ta từng thấy.

Lấn, xô đẩy hay mất an ninh trật tự.
Thay vào đó là những hình ảnh đẹp bởi sự ý thức, nhiệt tình, trách nhiệm của từng người.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Và hình ảnh đẹp đó một lần nữa được lan tỏa đến bạn bè, không chỉ trong nước mà cả quốc tế.
Một đất nước Việt Nam tươi đẹp, hòa bình và an toàn.
Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã làm việc với các đồng chí lãnh đạo chủ chốt tỉnh Điện Biên.
Về công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Làm việc với đoàn công tác có đồng chí Trần Văn Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Điện Biên cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị tỉnh tiếp tục quan tâm hơn tới các chính sách dân tộc.
gắn với đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó, cần đặc biệt chú trọng đến các vấn đề về tôn giáo, giải quyết dứt điểm tình trạng di dân, di cư ngoài kế hoạch.
Tiếp tục ngăn chặn kịp thời các đối tượng xấu, các thế lực thù địch đe dọa đến an ninh của địa phương và quốc gia.
Bên cạnh đó, địa phương cần tập trung đấu tranh với các loại tội phạm, đặc biệt là với tình hình tội phạm về ma túy.
Bởi Điện Biên là địa bàn hết sức nóng về ma túy, gần với khu vực Tam Giác Vàng.
Dễ hình thành các đường dây tổ chức buôn bán ma túy quốc tế và trong cả nước.
Thời gian qua, tại tỉnh Điện Biên liên tiếp xảy ra nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đó các đối tượng liên quan đều nghiện hút hoặc buôn bán tàng trữ trái phép ma túy.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ đạo Công an tỉnh Điện Biên cần tìm ra các giải pháp cụ thể hơn nữa.
Phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền địa phương để kìm hãm, ngăn chặn loại hình tội phạm này.
Bên cạnh đó, tỉnh Điện Biên cần chú trọng công tác xây dựng lực lượng công an chính quy.
Tinh nhuệ để đảm bảo hoàn thành tốt các nhiệm vụ gắn với công tác xây dựng Đảng.
Chuẩn bị đảm bảo an toàn Đại hội Đảng các cấp gắn với nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Ổn định đời sống người dân tại địa phương.
Trong những năm qua, tỉnh Điện Biên đã đạt được nhiều kết quả khá toàn diện trên các lĩnh vực.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội về cơ bản được đảm bảo.
Trước đó, đoàn công tác của Bộ Công an do Bộ trưởng Tô Lâm làm trưởng đoàn.
Cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Điện Biên đã đến đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia A1.
Tiếp đó, đoàn cũng đã đến thăm, dâng hương tại bia tưởng niệm khu di tích lịch sử đồi A1.
Còn vào chiều qua tại Công an tỉnh Đắk Lắk, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị.
Phòng chống tội phạm hình sự tại địa bàn năm tỉnh Tây Nguyên.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo Văn phòng Bộ Công an và các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Đại diện Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Cùng lãnh đạo công an và trưởng các phòng nghiệp vụ của công an năm tỉnh.
Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắc, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thời gian qua, Công an năm tỉnh Tây Nguyên đã phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Chỉ tính trong năm 2018, Công an năm tỉnh Tây Nguyên đã điều tra, khám phá hơn 4.100 vụ án hình sự.
Bắt 5.227 đối tượng, đạt tỷ lệ khám phá án.
86,7%, triệt phá 174 băng ổ nhóm với 807 đối tượng.
Và tổ chức đánh bạc.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra nhiều ý kiến tham luận nhằm tăng cường hơn nữa sự phối hợp.
Chặt chẽ đồng bộ giữa các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an năm tỉnh Tây Nguyên.
Trong công tác phòng chống tội phạm hình sự thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương chỉ đạo nhiều nội dung quan trọng.
Nhằm để các đơn vị nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác phòng chống.
Làm giảm tội phạm hình sự trong thời gian tới trên địa bàn Tây Nguyên.

nhằm để các đơn vị nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác phòng chống
làm giảm tội phạm hình sự trong thời gian tới
Quân điếu phạt trước lo trừ bạo. Chúng ta làm cái việc công an này là chính là việc nhân nghĩa.
Mà việc nhân nghĩa này là ở yên lòng dân, đúng không ạ?
Thế mà muốn yên được dân thì phải là ra tay chứ, phải trừng trị các cái tội phạm chứ.
Phải giáo dục họ chứ. Thế thì mới được.
Sau hội nghị, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an năm tỉnh Tây Nguyên sẽ triển khai những kế hoạch cụ thể.
Để tăng cường phối hợp nâng cao hiệu quả phòng chống, kiềm chế làm giảm các loại tội phạm hình sự trong thời gian tới.
Chiều nay tại Hà Nội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành tiếp ngài Scott Busby, Phó trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ.
Cố vấn cấp cao Cơ quan Dân chủ, Nhân quyền và Lao động, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Hoa Kỳ nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan và thực thi pháp luật Hoa Kỳ nói riêng.
Thời gian qua ngày càng phát triển tốt đẹp, đạt được nhiều kết quả quan trọng và hiệu quả trên các lĩnh vực hợp tác.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong muốn trong thời gian tới, Phó trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ Scott Busby.
Tiếp tục có nhiều đóng góp tích cực hơn nữa để củng cố và phát triển mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia.
Cũng như sự hợp tác có hiệu quả giữa các cơ quan hữu quan và thực thi pháp luật của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã dành thời gian tiếp, Phó trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ Scott Busby tin tưởng.
Thời gian tới, mối quan hệ hợp tác giữa các cơ quan hữu quan và thực thi pháp luật Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam.
Tiếp tục được đẩy mạnh, góp phần đưa quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển chặt chẽ và toàn diện hơn.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an có buổi tiếp.
Đoàn Quỹ Phúc lợi Cảnh sát Hàn Quốc do ngài Park Jinu, Chủ tịch quỹ làm trưởng đoàn đến thăm làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nêu rõ, thời gian qua, quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam Hàn Quốc.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ, nhanh chóng trên tất cả các lĩnh vực.
Trên cơ sở đó, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc tiếp tục được phát triển.
Tăng cường về nhiều mặt như trao đổi đoàn các cấp, nhất là các cuộc tiếp xúc cấp cao, các cuộc gặp song phương.
Của các đơn vị nghiệp vụ hai bên, phối hợp đấu tranh chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, truy bắt đối tượng truy nã.
Đảm bảo an ninh an toàn cho các cơ quan, doanh nghiệp và công dân hai nước.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị thời gian tới hai bên tiếp tục mở rộng quan hệ hợp tác.
Đặc biệt, hai bên có thể tìm hiểu tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực phúc lợi dành cho cán bộ.
Vui mừng với kết quả hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch Quỹ Phúc lợi Cảnh sát Hàn Quốc Park Chin-woo khẳng định mối quan hệ hợp tác giữa hai bên đang phát triển tốt đẹp.
Đi vào thực chất, đạt hiệu quả cao.
Trên cương vị công tác của mình, Chủ tịch Park Jin Ho sẽ tiếp tục thúc đẩy các dự án hợp tác giữa hai bên.
Trong lĩnh vực phúc lợi và phát triển đời sống, an ninh cho cán bộ sớm đi vào thực hiện, mang lại hiệu quả thiết thực.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự lễ công bố quyết định bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã của Công an tỉnh Bạc Liêu.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Bạc Liêu báo cáo đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác kết quả thực hiện đề án 106 của Bộ Công an.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã xây dựng đề án số 01 về việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Trên địa bàn toàn tỉnh gồm 3 giai đoạn.
Theo đó, đến cuối năm 2021, bố trí 100% công an chính quy tại tất cả các xã trên toàn tỉnh.
Đến nay, Công an tỉnh Bạc Liêu đã hoàn thành giai đoạn 1 của đề án, bố trí 54 trong tổng số 54 xã thị trấn.
Với tổng số 251 công an chính quy, trong đó có 30 đồng chí trưởng công an, 69 đồng chí phó trưởng công an và 152 đồng chí công an viên.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những thành tích mà Công an tỉnh Bạc Liêu đã đạt được.
Trong quá trình thực hiện đề án 106 của Bộ Công an.

Trong việc thực hiện cái chủ trương này rất đáng trân trọng, rất đáng ghi nhận.
phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ thứ trưởng nguyễn văn sơn đánh giá cao những thành tích mà công an tỉnh bạc liêu đã đạt được

Vì cả tỉnh, trong đó công an với vai trò là lực lượng nòng cốt xung kích để thực hiện cái chủ trương này. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Ban Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục lựa chọn cán bộ chiến sĩ có đủ điều kiện để đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ, bố trí đảm nhiệm.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an sẽ tiếp tục quan tâm chỉ đạo các cục nghiệp vụ liên quan.
Tạo mọi điều kiện tốt nhất để Công an tỉnh Bạc Liêu sớm hoàn thành việc bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã trên toàn tỉnh theo đề án đã đề ra.
Còn trong chiều nay tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Công an đã có buổi làm việc với các đơn vị báo chí trong lực lượng Công an Nhân dân.
Nhằm trao đổi thông tin cũng như bàn kế hoạch nâng cao hiệu quả trong phối hợp tuyên truyền về công tác đối ngoại công an nhân dân trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, Thiếu tướng Trương Văn Thông, Cục trưởng Cục Đối ngoại Bộ Công an đã thông tin về tình hình công tác đối ngoại Công an Nhân dân.
Trong thời gian qua, với nhiều chuyển biến tích cực và hiệu quả, đại diện các đơn vị tham gia đều đánh giá cao hiệu quả.
Trong phối hợp tuyên truyền về công tác đối ngoại công an nhân dân giữa Cục Đối ngoại và các đơn vị báo chí trong lực lượng công an.
Như báo Công an Nhân dân, truyền hình Công an Nhân dân ANTV, phát thanh Công an Nhân dân.
Cũng tại buổi làm việc, đại diện Cục Đối ngoại và các đơn vị báo chí, truyền thông Công an Nhân dân đã đóng góp nhiều ý kiến.
Cũng như thống nhất một số nội dung quan trọng nhằm tổ chức nâng cao hiệu quả hơn nữa trong việc phối hợp tuyên truyền.
Với công tác đối ngoại công an nhân dân trong thời gian tới.